Một vụ cướp ngân hàng vừa xảy ra tại xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam vào trưa ngày hôm nay.
Công an tỉnh Quảng Nam đang tổ chức truy bắt hai đối tượng gây ra vụ cướp.
Vụ việc xảy ra vào lúc 10 giờ sáng, hai đối tượng điều khiển xe máy đi đến chi nhánh ngân hàng Agribank tại xã Duy Hòa, huyện Duy Xuyên.
Sau đó xông vào bên trong, một đối tượng cầm vật giống súng ngắn khống chế ép nhân viên đưa tiền cho vào túi.
Đối tượng còn lại đứng cảnh giới.
Ngay lúc đó bảo vệ ngân hàng đã bấm chuông cảnh báo, lo sợ bị bắt nên hai đối tượng đã.
Lại túi đựng tiền rồi lên xe máy bỏ chạy về hướng huyện Đại Lộc.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang tập trung lực lượng khám nghiệm hiện trường, truy bắt các đối tượng.
Cơ quan công an kêu gọi các đối tượng ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.